hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai và Ngô Đức Hoàng, cán bộ Cục Địa chất Việt Nam.

Loại tiền mình thích nhằm mục đích đánh tráo và trộm cắp. Trong một vụ việc, các đối tượng đã lấy trộm được 100 triệu đồng, cả ba bị bắt giữ khi đang trên đường bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh. Phần cuối là.